Các trường đều có dự trữ que test và ngân sách này các trường phải tự cân đối làm sao để không lãng phí nhưng cũng không lây lan dịch bệnh.